Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm vừa ban hành kế hoạch tổ chức tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Liều bổ sung và nhắc lại cho nhóm người có nguy cơ trên địa bàn bắt đầu từ ngày 10 tháng 12 tới.
Theo kế hoạch mới được ban hành, đối tượng được tiêm liều bổ sung là những người từ 18 tuổi trở lên.
Có tình trạng suy giảm miễn dịch như người cấy ghép tạng, ung thư, nhiễm HIV.
Đang sử dụng hoặc đã sử dụng thuốc ức chế miễn dịch trong vòng 6 tháng.
Và đã được tiêm mũi cuối cùng của liều cơ bản ít nhất 28 ngày, ưu tiên cho người từ 50 tuổi trở lên.
Đối với liều nhắc lại tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm mũi cuối cùng của liều cơ bản.
Hoặc liều bổ sung ít nhất 6 tháng, trong đó ưu tiên tiêm cho người có bệnh nền.
Người cần được chăm sóc dài hạn tại các cơ sở y tế, người từ 50 tuổi trở lên.
Người trực tiếp xét nghiệm, chăm sóc điều trị bệnh nhân COVID-19, nhân viên y tế, lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch.